Tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt vừa phối hợp với hạt kiểm lâm thành phố triệu tập 5 đối tượng liên quan đến vụ phá rừng tại lô dê khoảnh 3, tiểu khu 148A phường 7 thành phố Đà Lạt để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 3, qua nắm bắt địa bàn, hạt Kiểm lâm Đà Lạt phối hợp với Ban Quản lý rừng phòng hộ Tà Nung và lực lượng thủ ủy ban nhân dân phường 7 tổ chức mật phục bắt quả tang 5 đối tượng đều có hộ khẩu thường trú tại thành phố Đà Lạt.
Gồm Cao Thành Khải 23 tuổi, Lê Nguyễn Quốc Dũng 27 tuổi, Hồ Văn Long 22 tuổi, Nguyễn Thanh Toàn 26 tuổi và Nguyễn Nhuận Phát 31 tuổi đang có hành vi phá rừng.
Tại hiện trường, 13 cây gỗ tạp có đường kính từ 8 đến 22 cm trên diện tích 70 m2 bị các đối tượng cưa hạ.
Theo khai nhận ban đầu, các đối tượng này thực hiện hành vi phá rừng là làm thuê cho một người đàn ông chưa rõ danh tính với mục đích lấn chiếm đất để lập vườn sản xuất nông nghiệp.
Hiện cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt đã lập biên bản tạm giữ 3 xe gắn máy cùng một số cưa tay, dao, dựa là tang vật phương tiện.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra hành vi phá rừng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.